Thông tin mới nhất liên quan đến vụ nổ súng tại ấp Bến Tràm, xã Cửa Dương.
Công an tỉnh Kiên Giang đã bắt giữ thêm 6 người.
Như vậy là tổng số người bị bắt trong vụ này đã lên đến 44 người.
Lực lượng công an tỉnh Kiên Giang tiếp tục truy bắt những nghi can còn lại.
Đối với 6 người vừa bị bắt, Công an Kiên Giang đã khởi tố, ra lệnh tạm giam về tội giết người.
Và cố ý gây thương tích.
Hiện cơ quan điều tra đã tạm giữ thêm một ô tô của bị can.
Trong vụ án này, cơ quan công an xác định ngoài đối tượng cầm đầu là Võ Văn Lương.
Ban chuyên án đã xác định thêm ba đối tượng cầm đầu các nhóm nhỏ cùng tham gia là.
Bùi Đức Ngọc, 30 tuổi, trú tại Hải Phòng, Nguyễn Quốc Vinh, 40 tuổi.
Ở huyện Đầm Rơi, tỉnh Cà Mau và Nguyễn Văn Thái, tức là Thái Bút, 34 tuổi, chú thành phố Phú.